Tại thành phố Buôn Ma Thuột, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị giao ban công tác tuyên giáo 6 tháng cuối năm 2000.
Các tỉnh ủy, thành ủy khu vực miền Trung, Tây Nguyên, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Lê Mạnh Hùng chủ trì hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Lê Mạnh Hùng đề nghị Ban Tuyên giáo các tỉnh ủy, thành ủy khu vực.
Tiếp tục tham mưu cho cấp ủy thực hiện các nhiệm vụ liên quan đến việc chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp.
Nhậm ký 2020-2025, tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng, tập trung tuyên truyền các ngày kỷ niệm sự kiện lớn của đất nước.
Phối hợp với các ngành liên quan tăng cường công tác quản lý hoạt động báo chí, định hướng dư luận, đẩy mạnh công tác đấu tranh.
Chống diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch, các tổ chức phản động, phần tử cơ hội chống đối chính trị.
Tập trung thực hiện tốt 10 nhiệm vụ trọng tâm của ngành tuyên giáo trong khu vực trong 6 tháng đầu năm 2020.
Nhằm tạo sự đồng thuận trong cán bộ, đảng viên và nhân dân, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, giữ vững ổn định chính trị, an ninh trật tự trên địa bàn.